Sự xuất hiện của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua Trung Bộ cũng tác động đến thời tiết Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai ở cả hai khu vực đều có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Nền nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên vì thế sẽ giảm xuống còn là 27 cho đến 29 độ.
Trong khi đó khu vực Nam Bộ nhiệt độ giảm còn 30 cho đến 32 độ.
Còn ở phía Bắc, Bắc Bộ tiếp tục chịu tác động của hai hình thế là khối không khí lạnh yếu ở tầng thấp và nhiễu động trong đới gió đông.
Dưới tác động của hai hình thế này, trong đêm nay ở Bắc Bộ vẫn còn có mưa nhỏ diện dài rác.
Những cơn mưa làm cho nền nhiệt đêm ở Bắc Bộ duy trì mức thấp và phổ biến trong khoảng là từ 17 cho đến 20 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí ở mức cao là trên 90% nên cảm giác rét vẫn duy trì.
Sang ngày mai, khi khối không khí lạnh và nhiễu động gió đông đồng thời suy yếu, miền Bắc vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Nhưng mưa thì giảm xuống còn vài nơi.
Cùng với đó thì nền nhiệt ngày ở các tỉnh miền Bắc cũng sẽ tăng.
Lên ngưỡng là 25 cho đến 27 độ.
Cảm giác rét sẽ được thay thế dần bằng cảm giác xe xe lạnh khá dễ chịu.
Trên biển, một vùng áp thấp mới hình thành trên khu vực giữa của Biển Đông.
Hồi 13 h ngày 2 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 11 mười hai độ Vĩ Bắc, 115 một trăm mười sáu độ Kinh Đông.
Do ảnh hưởng của hàn lưu vùng áp thấp và giải hội tụ nhiệt đới có trục 10 mười ba độ vĩ Bắc.
Trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực giữa và nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và khiến cho biển động.
Bên cạnh đó, sự xuất hiện của giải hội tụ nhiệt đới còn khiến cho hầu khắp các khu vực biển Trung Bộ.
Vùng từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận và vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Đều có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.